Chiều ngày 11 tháng 6 tại Hà Nội, Ban chỉ đạo quốc gia vận động hiến máu tình nguyện tổ chức lễ tôn vinh người hiến máu tiêu biểu toàn quốc năm 2019.
Đây là hoạt động thường niên được tổ chức ở nước ta từ năm 2007 nhằm tri ân, biểu dương những tấm gương hiến máu và vận động hiến máu tiêu biểu trên khắp mọi miền đất nước.
Tại Việt Nam, năm 2019, toàn quốc đã vận động và tiếp nhận được hơn 1,4 triệu đơn vị máu.
Trong đó 99% lượng máu tiếp nhận là từ người hiến máu tình nguyện, tương đương 1,5% dân số tham gia hiến máu.
Tỷ lệ hiến máu nhắc lại đạt trên 45.
Trong số 100 tấm gương người hiến máu tiêu biểu được tôn vinh năm nay, đã có nhiều người đã hiến máu từ 60 đến 70 lần trở lên.
Chuỗi hoạt động tôn vinh người hiến máu tiêu biểu cũng nhằm hưởng ứng Ngày Quốc tế người hiến máu 14 tháng 6.
Và khuyến khích nhiều người tham gia hiến máu tình nguyện.